Mở đầu bản tin 113 online trưa ngày hôm nay là thông tin mới nhất có liên quan tới vụ rơi máy bay trực thăng Bell 505.
Vào lúc 17 h 15 chiều ngày năm tháng 4 tại vùng biển Quảng Ninh, Hải Phòng.
Cho đến thời điểm này, bước đầu lực lượng chức năng đã tìm thấy thi thể của 4 nạn nhân.
Hiện công tác tìm kiếm các nạn nhân đã được tích cực triển khai với sự phối hợp của nhiều lực lượng.
Trước đó vào lúc 16 h 45 phút, máy bay Bell 505 có số hiệu VN 8650 của công ty trực thăng miền Bắc.
Thuộc Tổng công ty trực thăng Việt Nam binh đoàn 18 do Đại tá Chu Quang Minh điều khiển.
Chở theo bốn khách du lịch Việt Nam ngắm cảnh Vịnh Hạ Long.
Đến 17 h 15 phút thì mất liên lạc.
Ngay sau khi sự cố xảy ra, lực lượng chức năng và lực lượng tìm kiếm cứu nạn cứu hộ.
Đã tổ chức tìm kiếm xuyên đêm để tìm các nạn nhân xấu số.

Phát hiện hai thi thể du khách và nhiều mảnh vỡ của máy bay.
Tiếp đó đến 11 h 30 phút đêm qua đã tìm thấy thi thể thứ ba trong vụ việc.
Bước đầu xác định là phi công Chu Quang Minh, sinh năm 1964.
Đến 9 giờ sáng ngày hôm nay, tiếp tục tìm thấy thi thể của nạn nhân thứ tư nằm trong xác máy bay.
Hiện chưa rõ danh tính.
Các lực lượng chức năng đang tích cực tìm cách đưa thi thể này ra khỏi máy bay gặp nạn.
Hiện công tác cứu nạn cứu hộ và tìm kiếm nạn nhân cuối cùng vẫn đang được tích cực.
Với sự phối hợp của nhiều lực lượng chức năng như Công an tỉnh Quảng Ninh, Hải Phòng.
Cục Cảnh sát Giao thông Bộ Công an, lực lượng bộ đội biên phòng hai tỉnh.
Đến nay đã tổ chức huy động gần 600 người cùng với nhiều tàu thuyền, xuồng máy, cano.
Và các thiết bị lặn để tìm kiếm nhanh nhất nạn.